Vừa qua, đoàn cơ sở Hải đội 102, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phối hợp với Ban chấp hành Hội Nông dân, Hội Phụ nữ huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh và các đoàn thể chính quyền xã Xuân Hội ra quân thực hiện các tiêu chí về đích nông thôn mới.
Qua 2 ngày lao động với tinh thần trách nhiệm cao, cán bộ chiến sĩ Hải đội 102 cùng với bà con nhân dân xã Xuân Hội đã hoàn thành 3 km đường bê tông liên thôn.
Phát quang thu gom phế liệu xây dựng, tổng vệ sinh, chỉnh trang khuôn viên 4 nhà văn hóa các thôn mới xây dựng, xây 168 m2 tường bao cho các hộ dân hiến đất làm đường.
Và giúp ba hộ gia đình cải tạo khu vườn tạp thành các khu vườn mẫu để sản xuất chuyên canh nông sản giá trị cao.
Hoạt động này mang ý nghĩa rất thiết thực của cán bộ, chiến sĩ Hải đội 102 đã góp phần cùng chính quyền, nhân dân địa phương về đích nông thôn mới đúng thời hạn.